Thông tin về sự cố gặp nạn của tàu Hải Thành 26 trên vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lúc 21 h ngày 28 tháng 3, tàu SIR 272 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Đã đưa hai thuyền viên sống sót của tàu Hải Thành 26 BLC gồm thuyền trưởng Nguyễn Viết Thắng.
Và sĩ quan bong Hoàng Tiến Khôi về bờ an toàn.
Do thuyền trưởng Nguyễn Viết Thắng sức khỏe yếu cần chăm sóc y tế và để phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Các thuyền viên khác còn mất tích, lãnh đạo Cục Hàng hải Việt Nam đã quyết định đưa hai thuyền viên này vào bờ.
Sau khi thăm khám sơ bộ, các y bác sĩ đã đưa hai thuyền viên về bệnh viện Lê Lợi để tổ chức khám và điều trị.
Cả hai người đều bị xây xát rất nhiều. Hiện các cơ quan chức năng đã xác định tàu Hải Thành 26.
Bị tàu khác đâm phải và chìm ngay trong khoảng 3 phút sau va chạm.
Hai thuyền viên sống sót khi đó đang thức, còn tất cả các thuyền viên khác đều đang ngủ.